Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa có cuộc điện đàm với người đồng cấp Mỹ Donald Trump để thảo luận.
Triển vọng phối hợp hành động trong cuộc chiến chống khủng bố tại Syria.
Cuộc điện đàm được thông báo là đã diễn ra tốt đẹp.
Thông báo từ Điện Kremlin cho biết hai nguyên thủ đã bàn thảo hàng loạt vấn đề thời sự trong hợp tác.
Song phương trên trường quốc tế, trọng tâm là triển khai phối hợp hành động chống khủng bố đối với.
Tình hình tại Syri, hai bên nhất trí đẩy mạnh đối thoại nhằm tìm kiếm các phương án củng cố và.
Duy trì cơ chế ngừng bắn tại Syri. Washington sẽ cử đại diện tới tham dự cuộc đàm phán ngừng bắn.
Tại Astana, Kazakhstan trong 2 ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 5. Tình hình bán đảo Triều Tiên cũng
Được hai bên đề cập tới, trong đó Tổng thống Putin kêu gọi kiềm chế và giảm căng thẳng tại đây.
Ngoài ra, hai bên cũng bày tỏ ý kiến ủng hộ tổ chức một cuộc gặp riêng nhân dịp hội nghị.
Nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 tại Hamburg, Đức vào tháng 7 tới.